Đà Nẵng đang được Bộ Y tế phân bổ số lượng lớn vaccine phòng covid 19.
Và thành phố này cũng đặt mục tiêu sẽ tiêm bao phủ vaccine mũi 1 cho người dân.
Trong độ tuổi trên toàn thành phố trong tháng 10 tới đây.
Hiện Đà Nẵng đang tăng tốc triển khai tiêm chủng cho người dân theo kế hoạch.
Sau khi được giao tự chủ trì xây dựng kế hoạch tiêm vaccine cho người dân trên địa bàn.
Quận Hải Châu đã bố trí tối đa nhân lực, tăng cường thời gian làm việc.
Để có thể đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine cho toàn bộ người dân từ 18 đến 65 tuổi.
Mỗi ngày, điểm tiêm này có thể tiêm cho khoảng 6.000 người. Thì khi nhận được kế hoạch thì chúng tôi.

Một ngày chúng tôi tiêm tới khoảng 5.600 đối tượng một ngày, với trong khoảng tầm 6 ngày chúng tôi phải tiêm tới hơn 28.000.
Đà Nẵng có khoảng 800.000 người đang trong độ tuổi tiêm chủng và đã tiêm được hơn 600.000 liều.
Trong đó có hơn 500.000 người tiêm mũi 1, gần 100.000 người tiêm đủ hai mũi.
Hiện công tác tiêm chủng đang được thành phố đẩy nhanh nhưng vẫn đảm bảo an toàn.
Thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch trong suốt quá trình tiêm chủng.
Với các điểm tiêm hiện nay thì cũng có thể đạt được là khoảng từ 30 đến 35 ngàn cái mũi tiêm một ngày.
Và đến nay thì các điểm tiêm cũng đã đảm bảo được công tác an toàn.
Và không có những cái vấn đề bất thường xảy ra khi trong quá trình tiêm chủng.
Thành phố Đà Nẵng đã bố trí 120 điểm tiêm, giao cho các quận huyện chủ động về cơ sở vật chất.
Nhân lực và ra soát, lập danh sách đầy đủ, không bỏ sót một ai.
Đồng thời, một vài bệnh viện tuyến trung ương cũng tăng cường nhân lực xuống tuyến phường xã.
Để hỗ trợ tiêm phủ vaccine đến toàn dân.
Tổ chức một điểm tiêm chủng tại lưu động tại địa phương.
Ví dụ như thực hiện giãn cách, thực hiện 5K.
Thực hiện các quy trình cấp cứu khi có sự cố xảy ra.
Thì hy vọng rằng là với cái mô hình này thì bệnh viện C Đà Nẵng sẽ đóng góp cùng với thành phố.
Trong việc đẩy nhanh tốc độ tiêm vaccine.
Dự kiến nếu lượng vaccine được phân bổ đầy đủ đến cuối tháng 10.
Thành phố Đà Nẵng có thể đạt 95% số người từ đủ 18 tuổi trở lên được tiêm mũi một.
Đó sẽ là cơ sở để Đà Nẵng sớm khôi phục kinh tế xã hội trong thời gian tới.